Tại nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh Đắk Lắk, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Liên đoàn Quyền Anh Việt Nam tổ chức lễ khai mạc giải vô địch cúp các câu lạc bộ boxing toàn quốc năm.
Giải năm nay có sự tham dự của 140 võ sĩ đến từ 25 tỉnh thành.
Các vận động viên tranh tài ở 22 hạng cân, trong đó có 11 hạng cân nam từ 44 kg đến trên 91 kg và 11 hạng cân nữ từ 42 kg đến trên 81 kg.
Giải năm nay quy tụ những tay đấm xuất sắc như nhà vô địch WBA châu Á, đương kim vô địch SEA Games 30 Trương Đình Hoàng, đơn vị Đắk Lắk, thi đấu ở hạng cân 81 kg.
Võ sĩ vừa giành vé tham dự Olympic 2020, Nguyễn Văn Đương, đơn vị Bắc Ninh, hạng cân 56 kg.